Công trình chợ trung tâm thị trấn Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu được đầu tư xây dựng và bàn giao vào cuối năm 2014 với mức đầu tư hơn 10 tỷ đồng.
Các tiểu thương ở huyện Sinh Hồ đang mong muốn chính quyền địa phương tiếp tục đầu tư hoàn thiện công trình chợ mới để các tiểu thương ổn định kinh doanh, phát triển kinh tế.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là chợ huyện Sinh Hồ, ngôi chợ có truyền thống lâu đời nhưng đã xuống cấp nghiêm trọng.
Các tiểu thương nơi đây phải kinh doanh trong các gian hàng chật trội với đủ các miếng tre, miếng vá đa màu sắc.
Mong muốn của các tiểu thương nơi đây là huyện Sìn Hồ sớm đầu tư hoàn thiện chợ mới để các hộ dân ổn định kinh doanh. Vì là chợ là bây giờ là dột nát hết rồi, không còn một cái gì. Thế cho nên là ước nguyện của cô là nếu mà vẫn ở chợ cũ thì tu sửa cho bọn cô.
Với đặc thù đồng bào các dân tộc huyện Sìn Hồ hàng tuần, cuối tuần thường đi chợ và có giao lưu văn hóa ẩm thực của phiên chợ vùng cao.
Tuy nhiên hiện chợ mới đầu tư chỉ chia được khoảng 200 kiosk bán hàng, không thể đáp ứng nhu cầu của các tiểu thương.
Thì cái thứ nhất là huyện đang điều chỉnh quy hoạch và trình tỉnh để phê duyệt cái chợ mới.
Và cái chợ cũ thì chúng tôi cũng đã đề xuất với tỉnh là sẽ làm trung tâm thanh thiếu niên cho các cháu chơi.
Bởi vì cũng báo cáo đồng chí là chợ cũ nó sát với cái sân vận động của huyện.
Thứ hai nữa là đối với sang chợ mới, sau khi điều chỉnh quy hoạch xong thì chúng tôi sẽ họp các hộ kinh doanh lại và có những cái giải pháp phù hợp.
Và đặc biệt là chúng tôi sẽ kêu gọi xã hội hóa để đẩy nhanh và triển khai.
Sớm nhất để bà con có chỗ kinh doanh lâu dài.
Việc kêu gọi các doanh nghiệp xã hội hóa đầu tư chợ Sinh Hồ đang được đẩy nhanh là tín hiệu tích cực trong điều kiện ngân sách địa phương còn nhiều khó khăn.
Mong rằng trong thời gian tới, các hộ kinh doanh ở Sìn Hồ, Lai Châu sẽ sớm được chuyển đến chợ mới, ổn định buôn bán.
Đồng thời giữ gìn nét đặc sắc của chợ vùng cao, góp phần thúc đẩy kinh tế địa phương phát triển.